Tại khu vực biên giới Việt Lào mang về để sử dụng và bán cho các đối tượng nghiện để kiếm lời. Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án mua bán trái phép chất ma túy đối với 10 bị cáo cùng trú tại tỉnh An Giang. Theo cáo trạng, vào ngày 13 tháng 2 năm 2014, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh An Giang bắt quả tang Nguyễn Văn Bé Sáu, thu giữ 9 bọc ma túy đá.
Qua lời khai của bé Sáu và kết quả điều tra, xác định từ tháng 7 năm 2013 đến đầu năm 2014, Phạm Thành Ân cùng với Nguyễn Thị Nga lên thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy đá 3 lần.
Mỗi lần 100 g với giá 110 triệu đồng và giới thiệu Nga mua ma túy đá của Minh Muối không rõ địa chỉ với giá 125 triệu đồng 100 g về chia nhỏ bán cho các bị cáo để các bị cáo bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Sau một thời gian tích cực điều tra, từ tháng 1 năm 2015 đến tháng 1 năm 2016, các đối tượng đã bị bắt, khởi tố điều tra. Dự kiến là phiên tòa xét xử sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Những thông tin mới nhất về phiên tòa, chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị, các đồng chí và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Hai nữ quái bị bắt quả tang khi đang trộm cắp tài sản sẽ bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An sớm hoàn tất thủ tục để khởi tố.
Trước đó, trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 2016 đến khi bị bắt thì hai đối tượng này đã cùng nhau thực hiện chót lọt đến 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Yên Thành và các địa phương lân cận với tổng số tiền trộm cắp lên tới 378 triệu đồng. Hai đối tượng là.